Cầu gỗ Ông Cọp nối các thôn phía bắc của xã An Ninh Tây, huyện Tuy An với phường Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Cây cầu này được cho là cầu gỗ dài nhất Việt Nam.
Cầu gỗ Ông Cọp không chỉ là một điểm đến hấp dẫn, thu hút nhiều du khách thập phương đến thưởng ngoạn, chụp ảnh.
Mà còn là nơi thông thương hàng hóa của hàng nghìn hộ dân.
Cầu bắc qua sông Bình Bá dài hơn 800 mét, rộng 2,3 mét, do người dân tự lắp đặt lần đầu từ năm 1998 với chi phí hơn 1 tỷ đồng.
Vật liệu chính của cầu là gỗ phi lao, bạch đàn.
Đầu cầu phía phường Xuân Đài có một nhà gỗ đơn sơ là điểm thu phí qua lại.
Dưới chân cầu là những đống gỗ phi lao chất sẵn, phòng khi có tấm ván nào hỏng là được thay thế ngay.
Vào mùa mưa lũ, cầu thường bị nước cuốn trôi, người dân phải mất hàng tháng trời.
Để xây dựng lại. Do có vẻ đẹp mộc mạc hữu tình của làng quê Việt Nam và nằm gần quốc lộ 1.
Nên cầu Ông Cọp được nhiều phượt thủ khắp nơi lựa chọn là điểm dừng chân lý tưởng và rút ngắn thời gian đến gành đá đĩa.
Một thắng cảnh quốc gia tuyệt vời của tỉnh Phú Yên, xứ sở hoa vàng cỏ xanh.